Lễ kỷ niệm 95 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam và trao giải báo chí Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 38.
Đã diễn ra trang trọng tại nhà hát thành phố vào hôm nay với sự tham dự của đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và đông đảo các nhà báo đang làm việc tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Chúc mừng các nhà báo, Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh.
Gần một thế kỷ qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng, sự ủng hộ đón nhận của nhân dân.
Báo chí cách mạng Việt Nam, trong đó có báo chí cách mạng Thành phố Hồ Chí Minh đã không ngừng lớn mạnh.
Luôn sáng tạo, nỗ lực vượt khó để đáp ứng nhu cầu phát triển.
Bí thư Nguyễn Thiện Nhân mong muốn các cơ quan báo chí tiếp tục phối hợp thông tin tuyên truyền.
Đóng góp cho sự phát triển của thành phố.
Dịp này, thành phố trao thưởng 66 tác phẩm đạt giải báo chí Thành phố Hồ Chí Minh năm 2022.